Sau 3 lần phải tạm hoãn, hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hòa Bình đã mở lại phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 8 bị cáo là các y bác sĩ và nhân viên y tế thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại khoản 1 điều 356 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Theo đó, các bị cáo đã gây ra hậu quả làm thiệt hại cho Bảo hiểm xã hội tỉnh Hòa Bình hơn 270 triệu đồng.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 12 năm 2017.
Các bị can đã bàn bạc thống nhất với nhau trong việc lập nâng khống số ngày điều trị của các hồ sơ bệnh án.
Nhằm mục đích lấy thuốc và vật tư y tế rồi đem bán để chi tiêu cho mục đích cá nhân.
Tám bị cáo gồm Tô Thanh Huyền, nguyên Phó trưởng khoa nội tổng hợp, Nguyễn Thị Thanh Hải.
Nguyên trưởng khoa sơ sinh, Nguyễn Thanh Hường, nguyên phó trưởng khoa sơ sinh.
Trần Thị Lan Anh, nguyên điều dưỡng trưởng khoa sơ sinh.
Nguyễn Thị Thanh Thảo, Phạm Thị Bắc, Bùi Thị Diệu Thuần và Đồng Thu Hoài.
Cùng là điều dưỡng viên khoa nội tổng hợp của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Dự kiến phiên tòa xét xử diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 7.